Trước tình trạng hành nghề mê tín dị đoan đang diễn biến vô cùng phức tạp hiện nay.
Với nhiều hình thức khác nhau, câu hỏi được đặt ra là phải làm sao để phân biệt chiêu trò dẫn dụ mê tín dị đoan và tín ngưỡng tâm linh.
Đặc biệt là trong đời sống xã hội hiện nay, yếu tố văn hóa tâm linh cũng đóng một vai trò rất quan trọng.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn, chúng ta tôn trọng tự do tín ngưỡng.
Song vẫn phải đấu tranh chống lại các hiện tượng lợi dụng mê tín dị đoan.
Để ngăn chặn hiện tượng này, chuyên gia tội phạm học Đỗ Cảnh Thìn cho rằng.
Cần tuyên truyền giải thích cho người dân hiểu những gì thuộc về văn hóa tín ngưỡng, những gì là mê tín dị đoan.
Các cơ quan có thẩm quyền cần ra soát những đối tượng lợi dụng mạng xã hội.
Tuyên truyền, hành nghề mê tín dị đoan để xử lý.
Đặc biệt, phải nêu ra các phương thức thủ đoạn để cảnh báo cho người dân.
Nếu các đối tượng hoạt động có tổ chức gây hậu quả lớn thì có thể bị xử lý trách nhiệm hình sự.
Công tác điều tra thu thập chứng cứ sẽ có những khó khăn nhất định.
Nhưng chúng ta vẫn phải ra soát để có những biện pháp kịp thời, ngăn chặn.
Về phía người dân, ông cho rằng bản thân mỗi người cần phải tự tin vào chính mình.
Mọi việc chúng ta làm, mọi sự nỗ lực của chúng ta không bao giờ bị tác động bởi điều gì mơ hồ hay thế lực vô hình nào cả.
Đồng quan điểm, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Quý Đức khuyến cáo người dân nên nâng cao nhận thức.
Đặt niềm tin và ý chí vào chính mình.
Đồng thời cảnh giác qua phương tiện thông tin đại chúng chính thống.
Tử vi và bói toán chỉ nhằm tác động vào trạng thái tâm lý, gọi chung là sự xác nhận chủ quan.
Sự ngộ nhận, đánh lừa nằm ở bộ não của chính chúng ta.
Thực tế không ít người mê xem bói đã bị kẻ xấu lợi dụng.
Nhẹ thì bị rơi vào trạng thái lo lắng, thấp thỏm, bất an và sợ hãi.
Nặng thì bị lừa gạt đến thân bại danh liệt, tiền mất tật mang.
Để không rơi vào các bẫy lừa đảo, mê tín dị đoan.
Nhiều chuyên gia khuyến cáo người dân cần trang bị tri thức, kỹ năng, vốn sống, sự hiểu biết.
Để nhận diện, phân biệt được bản chất thật của sự việc giữa tín ngưỡng, tâm linh và mê tín dị đoan.
Chương trình của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.